Bất cứ thứ gì để có thể làm hấp dẫn hơn.
Với một nhà báo thì họ có thể làm cho thông tin mình được đưa tới một cách chính xác là một sự hấp dẫn.
Một văn phong hấp dẫn, nó cũng là một cách hấp dẫn.
Nhưng trên Facebook thì đôi khi người ta không có được những kỹ năng đó để làm cho tin tức trở nên hấp dẫn hơn.
Thì họ phải sử dụng đến những cái chiêu thức nó có thể mang tính chất tiêu cực như thổi vấn đề lên.
Như dùng những cái ngôn ngữ thậm chí là tục tĩu, hoặc là nó cay nghiệt hoặc cực đoan để nó tạo những cái sự hấp dẫn theo như cách họ hình dung.
Vấn đề là chúng ta hình dung sự hấp dẫn là gì?
Mỗi người chúng ta có một cái giá trị sống khác nhau.
Với tôi thì giá trị, cái sự hấp dẫn nó nằm ở cái giá trị này, với bạn nó nằm ở giá trị khác.
Thì chúng ta nhìn nhận về cái giá trị của mình như thế nào?
Nó sẽ phản ánh trên những cái thông tin mà chúng ta đưa lên Facebook như thế.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của anh.
Một khi tác động của nó vượt ra ngoài tầm kiểm soát của mỗi cá nhân người dùng.
Và tất nhiên hậu quả là không thể tránh khỏi.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Mới đây, tài khoản Facebook mang tên Nguyễn Liên của một cá nhân ngụ tại Buôn Mê Thuột.
Đã phải nhận trách nhiệm và chịu hình thức xử lý.
Cơ quan quản lý về thông tin sai sự thật mà ông ta đưa lên trang cá nhân của mình.
Theo đó, Sở Thông tin và Truyền thông Đắk Lắk đã làm việc với ông Nguyễn Liên.
Hội viên Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Đắk Nông để xử lý vi phạm của ông này.
Khi đăng hình ảnh và thông tin sai sự thật liên quan đến việc 21 cô giáo ở Hồng Lĩnh được điều đi tiếp khách.
Sau đó tài khoản này đã buộc phải đóng cửa vĩnh viễn cũng như nhận lỗi về việc làm sai trái này.
Ngay sau đó tại Hà Nội, cơ quan công an cũng đã phải triệu tập một nhóm thanh thiếu niên.
Tạo các quả bom giả, thuê người đóng diễn viên quần chúng và tạo ra hoạt cảnh hoảng sợ.
Bỏ chạy toán loạn để quay clip tung lên mạng xã hội YouTube.

Xã hội và khi mà mọi người đã hiểu rằng đây chỉ là làm giả thôi thì nó tạo ra một cái tâm lý không tốt cho người dân. Nếu như khi mà có cái sự việc này thật xảy ra thật thì.
Và không kịp thời báo cơ quan công an hoặc là người dân mất cảnh giác, không nghĩ rằng đấy là thật.
Và nghĩ rằng đấy lại là một trò đùa nữa thì có thể hậu quả xấu nó sẽ xảy ra.
Sau khi thực hiện xong các cảnh quay, nhóm thanh thiếu niên này dùng máy tính cá nhân.
Cắt ghép thành video hoàn chỉnh dài hơn 3 phút.
Khi gây ra dư luận xấu, các thành viên của nhóm này đã để video ở chế độ cá nhân trên mạng xã hội.
Lúc mà mới đăng lên thì bọn em chưa biết được là nó bị vi phạm như này.
Và đọc những cái comment thì ở trên trang của mình thì các bạn cũng chỉ là kiểu bình luận kiểu là xem nó buồn cười thôi. Sau.
Về sau thì có những trang báo đăng lên thì có những ý kiến trái chiều thì mình mới cảm thấy là.
Những cái đấy có.
Trước việc gây dư luận hoang mang, ảnh hưởng đến an ninh trật tự, PC50 đã phải vào cuộc và phát hiện ra nhóm thanh thiếu niên trên.
Tại cơ quan chức năng, nhóm thanh niên này đã thừa nhận việc làm trên và cho rằng mục đích là để cho mọi người cảm thấy vui vẻ, câu like.
Những điều đó cho thấy những phát ngôn, những bài viết trên trang cá nhân Facebook của mỗi người lại không còn chỉ mang tính cá nhân nữa.
Chính vì thế, viết gì, đăng gì đều đòi hỏi người dùng phải có đủ sự tỉnh táo và nhận thức để chịu trách nhiệm về hành vi của mình. Thưa nhà báo Phạm Trung Tuyến, anh có cho rằng là hiện nay mạng xã hội Facebook hay là YouTube đang dần thay thế những cái phương tiện truyền thông truyền thống hay không? Nhiều người đã nói rằng mạng xã hội đã đang dần thay thế các phương tiện truyền thông truyền thống. Tuy nhiên tôi nghĩ rằng là tôi không thích cái từ thay thế. Tôi cho rằng là mạng xã hội cung cấp thêm cho xã hội, cho cuộc sống của chúng ta một cái phương tiện truyền thông mới. Và chúng ta hoàn toàn có thể có nhiều cái phương thức khác nhau để truyền tin tới cho nhau. Một cái người đứng ở trên đỉnh núi hú lên như thời.